Ngày 10 tháng 4 tại Hà Nội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp lần thứ 33.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên làm việc đầu tiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự kiến.
Chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020 của Quốc hội.
Xem xét quyết định việc điều chỉnh địa giới hành chính 5 xã và giải thể một xã của huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thành lập 5 phường thuộc thị xã Long Khánh và thành lập thành phố Long Khánh thuộc tỉnh Đồng Nai.
Tại phiên họp lần thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến với 8 dự án luật.
Một số vấn đề về dự án Bộ luật Lao động sửa đổi, chương trình giám sát năm 2020.
Báo cáo của Chính phủ, xem xét quyết định danh mục dự án sử dụng dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020, nguồn ngân sách trung ương, việc bổ sung danh mục mới vào kế hoạch đầu tư công trung hạn.
giai đoạn 2016-2020. Công tác chuẩn.
Cho kỳ họp thứ 7 tới đây. Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội nghiên cứu thấu đáo để về và có cái cách thức để thảo luận hiệu quả.
Xem xét toàn diện các dự án và tập trung vào những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Để bảo đảm nội dung trình Quốc hội phải thực sự chất lượng và đủ điều kiện.
Tôi nhắc lại, đủ điều kiện mới trình Quốc hội, đã không đủ điều kiện là không trình.
Và các ủy ban là phải thể hiện.
Chính kiến ngay từ cái khâu mà thẩm tra xem đủ điều kiện hay chưa.
Theo dự kiến, chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019 của Quốc hội sẽ có hai dự án luật lùi.
Hai dự án luật bị bỏ và 6 dự án luật bổ sung.
Nâng tổng số dự án luật trình Quốc hội lên là 26 dự án luật.
Nhiều đại biểu đồng thuận việc lùi dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đất đai.
Để tiếp tục tiếp thu ý kiến hoàn thiện.
Theo tôi thì có lẽ là.
Chúng ta khẳng định là luật đất đai nên coi như là lại để mà chúng ta đánh giá thêm những cái tác động.
Và có cái thời gian để mà chuẩn bị kỹ.
Và bản thân Chính phủ cũng đề nghị như vậy.
Nếu trường hợp mà thấy rằng có những vấn đề cần phải coi như là xem xét để mà tháo gỡ khó khăn ấy.
Mà những vấn đề nó không lớn lắm, nó có tính chất là.
Vấn đề là làm sao để thực hiện cái việc là cho thuê đất.
Rồi thì tích tụ vân vân.
Thì Quốc hội có thể là đưa ra một cái nghị quyết thí điểm.
Thì quan điểm của đoàn giám sát tôi là đề nghị là đưa ra một nghị quyết thí điểm.
Hiện Chính phủ đã giao Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục nghiên cứu phân tích.
Hoàn thiện trình chính phủ dự án luật này sau năm 2020.